Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 8, đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu đã kiểm tra giám sát việc triển khai thi công tuyến đường Trường Sơn Đông.
Sau khi kiểm tra thực tế, đoàn công tác đã làm việc với các bộ ngành liên quan và tỉnh Lâm Đồng, đánh giá kết quả triển khai dự án và chỉ đạo thực hiện các nội dung cần thiết để hoàn thành dự án vào năm 2000.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ ghi nhận kết quả.
Thực hiện dự án và những nỗ lực của ban quản lý dự án, các đơn vị thi công, các địa phương tham gia phối hợp.
Tuy nhiên, dự án vẫn còn một số tồn tại, hạn chế như theo kế hoạch, dự án phải hoàn thành vào năm 2015, nhưng hiện mới thực hiện được 86% khối lượng công trình, nhiều đoạn đường mới hoàn thành thì những đoạn đường cũ đã xuống cấp, phải duy tu sửa chữa.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bộ Quốc phòng báo cáo Chính phủ để trình Quốc hội ưu tiên tối đa nguồn lực cho dự án quan trọng này.
Tránh bố trí vốn manh mún, kéo dài gây lãng phí ngân sách.
Dự án đầu tư xây dựng đường Trường Sơn Đông được Bộ trưởng Bộ Quốc phòng phê duyệt năm 2000.
Dự án được điều chỉnh năm 2011 với tổng mức đầu tư hơn 10.015 tỷ đồng.
Dự án có tổng chiều dài toàn tuyến là 657 km, trong đó xây dựng mới 615 km, có hai hầm, hai đường đôi lưỡng dụng và 125 cây cầu, quy mô chủ yếu đường cấp 4 miền núi.
Tuyến đường đi qua 7 tỉnh.
Miền Trung và Tây Nguyên, bắt đầu từ Quảng Nam đến điểm cuối tại Lâm Đồng.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tổ chức Trung ương tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng bí thư cấp ủy cấp huyện và tương đương lớp thứ nhất năm 2000.
Trong thời gian 3 tuần, các học viên tập trung nghiên cứu các chuyên đề về công tác xây dựng Đảng, các nghị quyết của Trung ương, một số vấn đề về thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phát triển bền vững, cục diện thế giới và đường lối đối ngoại của Việt Nam, vấn đề an ninh phi truyền thống, dân chủ cơ sở và đổi mới hệ thống chính trị.
Tại lớp học, các học viên còn được trang bị kiến thức, kỹ năng lãnh đạo, ra quyết định, giải quyết những vấn đề đặt ra từ thực tiễn và tìm hiểu thực tế tại một số địa phương, cơ quan đơn vị.
Kết thúc khóa học, 50 học viên của lớp đã hoàn thành tốt các chương trình đề ra.
Những kiến thức từ khóa học sẽ giúp cho các học viên nâng cao chất lượng công tác, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Sáng nay 24 tháng 8 tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ban Nội chính Trung ương tổ chức tọa đàm chuyên đề kinh nghiệm tham mưu cho cấp ủy lãnh đạo chỉ đạo, giải quyết khiếu kiện kéo dài, xử lý điểm nóng và các vấn đề bức xúc trên địa bàn.
Dự hội nghị có đại diện lãnh đạo Ban Nội chính 13 tỉnh thành phía Nam.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã chia sẻ những kinh nghiệm, cách làm hay và bài học thực tế xung quanh công tác giải quyết khiếu kiện kéo dài, hạn chế phát sinh các điểm nóng tại địa phương.
Các đại biểu cũng đã chỉ ra nguyên nhân dẫn đến tình trạng khiếu kiện kéo dài, phát sinh các điểm nóng là do chính sách, pháp luật còn nhiều bất cập, chưa phù hợp với thực tế.
Công tác tuyên truyền, phổ biến, nâng cao nhận thức và trách nhiệm thực hiện pháp luật cho cán bộ, đảng viên, công chức và nhân dân còn hạn chế.
Các đại biểu cũng đã nêu ra một số giải pháp nhằm hạn chế tình trạng khiếu kiện kéo dài, xảy ra điểm nóng và các vấn đề bức xúc của công dân.
Trong đó chú trọng đến vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu ban nội chính các địa phương phải có quyết tâm chính trị cao, có tinh thần trách nhiệm, dám tham mưu, đề xuất và không ngại va chạm.
Từ ngày 20 tháng 9 tới đây, dự án tàu điện Cát Linh Hà Đông sẽ thực hiện căn chỉnh chạy thử toàn bộ 11 hệ thống thiết bị.
Theo kế hoạch Bộ Giao thông đã báo cáo Thủ tướng, thời gian tàu chạy thử trung bình từ 3 đến 6 tháng trước khi khai thác thương mại.
Ban quản lý dự án cho biết khối lượng xây lắp của dự án đã hoàn thành khoảng 96.
Với các hạng mục chưa hoàn thành như kiến trúc nhà ga, các đơn thể trong khu bảo dưỡng Depot, hạ tầng khu Depot.
Tổng thầu Trung Quốc đã nhập khẩu được 95% khối lượng vật tư, thiết bị và triển khai lắp đặt khoảng.

Hiện dự án đã được đóng điện toàn hệ thống vào cuối tháng 7 và tiến hành căn chỉnh thiết bị.
Ngày 20 tháng 8, tổng thầu đã vận hành thử đoàn tàu.
Tuy nhiên, hiện tổng thầu Trung Quốc đang chậm trễ trong hoàn thiện kế hoạch chi tiết vận hành thử.
Quy trình bảo trì bảo dưỡng, hồ sơ chứng nhận an toàn hệ thống, do vậy tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng đến tiến độ bàn giao dự án.
Để bảo đảm tiến độ, Bộ Giao thông Vận tải sẽ phối hợp với lãnh đạo thành phố Hà Nội làm việc với nhà đầu tư.
Và các đơn vị liên quan giải quyết vướng mắc, trong đó có việc công bố quy trình vận hành để nghiên cứu, giám sát.
Liên quan đến vị trí đặt ga ngầm C9 thuộc tuyến đường sắt đô thị số 2, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản đề nghị.
Thành phố Hà Nội nên nghiên cứu thêm các phương án bố trí nhà ga C9, tịnh tiến thân ga về phía đông đường Đinh Tiên Hoàng.
Theo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, việc xây dựng tuyến đường sắt đô thị số 2.
Và ga ngầm C9 nhằm đáp ứng yêu cầu về giao thông đô thị, phục vụ phát triển thủ đô Hà Nội văn minh, hiện đại.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, khu vực dự kiến xây dựng nhà ga là khu vực trọng yếu.
Gắn với truyền thuyết, lịch sử và văn hiến của thủ đô Hà Nội, đồng thời là không gian có giá trị thẩm mỹ và cảnh quan.
Cần được bảo tồn và có giải pháp xử lý hài hòa mối quan hệ giữa bảo tồn và phát triển.
Vì vậy, tại các văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đều yêu cầu thành phố chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu thêm các phương án bố trí nhà ga tịnh tiến thân ga về phía đông đường Đinh Tiên Hoàng, cách xa bờ phía đông của Hồ Hoàn Kiếm.
Và nằm ngoài khu vực khoanh vùng bảo vệ di tích lịch sử và danh lam thắng cảnh quốc gia đặc biệt Hồ Hoàn Kiếm và đền Ngọc Sơn.
Sáng nay 24 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Phối hợp cùng Tổ chức Liên Hợp Quốc tại Việt Nam và Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ.
Đã tổ chức buổi giới thiệu báo cáo và rà soát quốc gia tự nguyện của Việt Nam.
Tại Diễn đàn Chính trị cấp cao về phát triển bền vững của Hội đồng Kinh tế Xã hội Liên Hợp Quốc.
Báo cáo rà soát quốc gia tự nguyện 2018 đã được đoàn đại biểu của Việt Nam trình bày trong phiên họp tháng 7 vừa qua.
Tại Diễn đàn Chính trị cấp cao về phát triển bền vững của Hội đồng Kinh tế Xã hội Liên Hợp Quốc tại New York, Mỹ.
Giả soát quốc gia tự nguyện 2018 của Việt Nam nêu ra 17 mục tiêu phát triển bền vững.
Trong đó tập trung rà soát sâu các mục tiêu như nước sạch, năng lượng sạch, tiêu dùng và sản xuất có trách nhiệm, bình đẳng giới.
Báo cáo cũng phân tích những khoảng trống về chính sách và những thách thức tiềm tàng trong quá trình thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Cũng như các khuyến nghị để thúc đẩy việc đạt được các mục tiêu phát triển bền vững tại Việt Nam trong thời gian tới.
Hiện Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều thách thức về mặt xã hội, môi trường, biến đổi khí hậu phức tạp.
Chính vì thế, để có thể thực hiện được thành công 17 mục tiêu phát triển bền vững.
Việt Nam rất cần đến các nguồn lực kỹ thuật và con người, hỗ trợ tài chính, cũng như tăng cường hợp tác và trao đổi kiến thức với cộng đồng quốc tế.
Hôm nay 24 tháng 8 tại Hà Nội, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phối hợp với Tổ chức Hỗ trợ Phát triển Nông nghiệp Hà Lan.
Tổ chức hội thảo phát triển hợp tác xã với nông nghiệp, nông dân và nông thôn trong bối cảnh toàn cầu hóa, giải pháp tăng cường quản trị trong hợp tác xã.
Hiện nay cả nước có hơn 21.000 hợp tác xã đang hoạt động nhưng chỉ có hơn 45% hợp tác xã hoạt động hiệu quả, còn lại là trung bình yếu.
Tại hội thảo, các đại biểu đến từ Hà Lan cũng đã chia sẻ những bài học kinh nghiệm của nước mình trong tổ chức quản lý và điều hành hợp tác xã.
Tăng cường sự quản lý trong hợp.
Xã nhằm ứng phó với các tác động của quá trình toàn cầu hóa đối với phát triển hợp tác xã, nông nghiệp và nông thôn.
Như có những cơ chế chính sách khuyến khích, hỗ trợ phát triển hợp tác xã nông nghiệp và nông thôn bền vững.
Chương trình nâng cao năng lực quản trị và xây dựng các mô hình chuỗi giá trị sản phẩm nông nghiệp.
Hội thảo cũng là cơ hội để xây dựng kế hoạch hợp tác lâu dài giữa Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Tổ chức Hỗ trợ Phát triển Nông nghiệp Hà Lan trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm giúp cộng đồng doanh nghiệp Việt cập nhật thông tin, nâng cao nhận thức về vấn đề truy xuất nguồn gốc để nâng cao giá trị xuất khẩu.
Đáp ứng yêu cầu của các nước nhập khẩu, đồng thời giúp cơ quan quản lý nhà nước xem xét sử dụng biện pháp này để quản lý nhập khẩu.
Cục xuất nhập khẩu phối hợp với Trung tâm Thông tin Công nghiệp và Thương mại thuộc Bộ Công Thương tổ chức hội thảo truy xuất nguồn gốc hàng hóa, góp phần tạo thuận lợi thương mại.
Thông qua việc chia sẻ, trao đổi và thảo luận từ các nhà quản lý, chuyên gia và doanh nghiệp, hội thảo đã đạt được thành công trong góp phần chặt chẽ mối liên kết.
Tương tác đa chiều giữa bốn đơn vị, bao gồm nhà quản lý, doanh nghiệp, người sản xuất, người tiêu thụ, trong việc tìm ra hướng hỗ trợ và định hướng tăng cường hiệu quả.
Áp dụng công nghệ trong việc truy xuất nguồn gốc hàng hóa sản phẩm, thúc đẩy nâng cao giá trị xuất khẩu trong bối cảnh hội nhập toàn cầu. Khi đã có sự vào cuộc của chính quyền địa phương với các chính quyền của các ngành nghề cũng như là các cái cơ quan quản lý về mặt chất lượng có chuyên môn quản lý, thì cái việc người dân tham gia vào những cái hệ thống truy xuất như vậy để tìm kiếm mua sắm những cái sản phẩm hàng hóa thì sẽ chính là người dân đã tự bảo vệ được quyền lợi của mình. Và khi những cái sản phẩm hàng hóa được công khai minh bạch trên những hệ thống chính thống như vậy mà được chính quyền đứng ra giám sát cùng thì cái việc minh bạch và độ chính xác của nó rất là cao.
Theo thống kê của Sở Công Thương tp Hà Nội, hiện chỉ có 30% sản phẩm nông sản trên địa bàn thành phố có truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Nhiều doanh nghiệp vẫn chưa có nhận thức đầy đủ về tầm quan trọng và cấp thiết của việc truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Theo phản ánh của đại diện một doanh nghiệp chuyên về xây dựng hạ tầng, truy xuất nguồn gốc, khá nhiều đơn vị hiện chỉ dừng lại ở việc đơn thuần.
Cung cấp thông tin sản phẩm chứ chưa hiểu rõ quy trình truy xuất nguồn gốc.

nhiều doanh nghiệp vẫn chưa hiểu rõ quy trình truy xuất nguồn gốc chứ chưa hiểu rõ quy trình truy xuất nguồn gốc
Theo hướng tìm hiểu sâu về quy trình sản xuất, truy xuất nguồn gốc. Theo đó ngày càng là yêu cầu lớn hơn cho doanh nghiệp trong việc nâng cao giá trị hàng hóa, đặc biệt là nông sản xuất khẩu.

Đây là tấm huy chương bạc lịch sử của đội tuyển bơi lội Việt Nam tại các kỳ ASEAN, đồng thời giúp cho Huy Hoàng trở thành vận động viên của đội tuyển bơi Việt Nam thi đấu thành công nhất tại ASEAN 2018. Bởi Huy Hoàng giành huy chương bạc 1.500m tự do nam và huy chương đồng 800m tự do nam.
Đến thời điểm này, đoàn thể thao Việt Nam được 1 huy chương vàng, 6 huy chương bạc, 9 huy chương đồng, đứng thứ 16 trên bảng tổng sắp huy chương. Bản tin xin được tiếp tục với phần tin quốc tế. Vòng đàm phán mới về thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc đã kết thúc sau 2 ngày thảo luận tại Washington mà không đạt được bất kỳ đột phá nào. Trong khi

đoàn thể thao việt nam được một huy chương vàng sáu huy chương bạc chín huy chương đồng đứng thứ mười sáu trên bảng tổng sắp huy chương

Đoàn tụ gia đình bị ly tán kéo dài từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8 tại khu nghỉ dưỡng núi Cương Cang.
Trong thời gian 3 ngày 2 đêm này, các gia đình sẽ có 6 lần gặp mặt với tổng thời gian là 12 giờ, trong đó có thêm một lần gặp nhau riêng tại phòng khách sạn.
Trước đó, 81 người Hàn Quốc, phần lớn ở độ tuổi trên 80, khởi hành bằng xe buýt từ thành phố ven biển Sokcho, Đông Bắc Hàn Quốc để gặp người thân ở Triều Tiên.
Hiện có khoảng 57 người Hàn Quốc mong muốn được đoàn tụ với thân nhân ở Triều Tiên.
Nhằm đối phó với sức ép ngày càng tăng của dòng người di cư và tội phạm từ nước láng giềng Nigeria, nước Cộng hòa Niger đã phải tăng cường lực lượng an ninh đến khu vực Maradi thuộc phần biên giới ở miền Nam, giáp với phía tây bắc bang Zamfara của Nigeria.
Lực lượng chức năng đã ghi nhận được dòng người tị nạn đông đảo, trong đó có nhiều gia đình, chủ yếu đến từ bang Zamfara, tìm cách vượt biên giới.
Trong tình hình phức tạp tại khu vực biên giới, nhiều vụ bắt cóc đòi tiền chuộc đã xảy ra.
Chính vì thế, Niger đang tập trung để bảo đảm an ninh khu vực biên giới với việc sàng lọc người di cư, ngăn chặn những đối tượng xấu và chỉ cho thường dân được nhập cảnh.
Chính phủ cũng kêu gọi các cộng đồng địa phương thận trọng và cảnh giác trong bối cảnh này.
Tình trạng bất ổn tại Nigeria đang có xu hướng lan dần sang nước Niger láng giềng do xuất hiện nhiều nhóm tội phạm có vũ trang gây ra nhiều mối đe dọa đối với người dân.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình Nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.